Liên quan đến bệnh nhân mới phát hiện dương tính với COVID-19 tại tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi có kết quả được công bố vào chiều tối ngày hôm qua, mùng 2 tháng 8.
Và sáng hôm nay, ba khu dân cư và trạm xá ở tỉnh Quảng Ngãi đã bị phong tỏa.
Cách ly, phòng tránh dịch lây lan ra cộng đồng.
Hai khu dân cư phong tỏa tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Nơi bệnh nhân 590 sinh sống, gồm 25 hộ với 102 nhân khẩu cách ly trong thời gian 28 ngày.
Đồng thời bệnh xá B21 thành phố Quảng Ngãi cũng ngừng hoạt động khám chữa bệnh do liên quan bệnh nhân 590.
Ngành y tế cũng tiến hành phun khử khuẩn, khử trùng trên diện rộng trong vòng bán kính 200 m.
Liên quan đến bệnh nhân mới 621 ở huyện Bình Sơn.
Trong sáng nay, ngành chức năng Quảng Ngãi tiếp tục khoanh vùng cách ly khu vực bệnh nhân sinh sống để phòng dịch lây lan.
Đến nay, Quảng Ngãi đã phong tỏa cách ly 4 khu dân cư và một trạm xá liên quan đến bệnh nhân COVID-19.